Ấu trùng Artemia mới nở là thức ăn tươi sống lý tưởng dùng trong nuôi trồng thủy sản.
Hơn 3 năm qua, nhờ thực hiện mô hình nuôi Artemia kết hợp sản xuất muối.
Diêm dân tại tỉnh Ninh Thuận đã tăng thêm thu nhập đáng kể.
Qua đó đời sống được cải thiện và nâng cao nhiều.
Xã Phương Hải, huyện Ninh Hải có 150 hộ dân làm nghề muối với 92 hectare.
Đến nay đã có hơn 30 hectare ruộng muối được người dân nơi đây chuyển sang nuôi Artemia.
Anh Lê Văn Tư ở thôn Phương Cựu 2, xã Phương Hải là một trong những người tiên phong.
Trong thực hiện mô hình sản xuất muối kết hợp nuôi artemia.
Ngoài nguồn thu nhập từ muối, mỗi tháng gia đình anh tăng thêm thu nhập khoảng 9 triệu đồng.
Từ 1,5 sào nuôi Artemia.
Tích là 6.000 mét vuông, làm muối là 4.500, còn 1.500 là làm ạt. Mà đầu tiên chúng ta muốn làm ạt là chúng ta cải tạo cho sạch ao rồi xong bắt đầu người ta mua trứng về, chúng ta sục rồi chúng ta thả xuống, làm ao cho sạch sẽ, rồi phơi nắng khoảng 2 ngày.
Chúng ta thả xuống mà từ ngày đầu tiên thả xuống thì con ẹt tí xíu à.
Nuôi tới 20 ngày, 20 ngày sau mới thu hoạch.
Giá bình quân của nó là bữa nay là dao động 90 đến 100 ngàn.
Hiện nay mô hình này được nhiều hộ ở xã Phương Hải nhân rộng.
Diêm dân có thể nuôi Artemia ở bất kỳ thời điểm nào trong vụ sản xuất muối.
Vì nước biển được bơm vào các ruộng để phơi nắng, lộ thiên cho nước biển bốc hơi.
Và nâng dần.
Độ mặn trước khi dẫn vào các ô kết tinh muối luôn có sẵn và thường có độ mặn.
Từ 5 đến 8 độ muối nên rất lý tưởng để Artemia phát triển trong môi trường nước mặn.
Ở cấp độ đó.
Hiện tại nhu cầu sử dụng artemia làm nguồn thức ăn cho tôm giống.
Từ các trại sản xuất tôm giống rất lớn nên đầu ra của artemia luôn ổn định.
Với giá từ 80 đến 100 ngàn đồng một kg, mang lại thu nhập khá cao cho diêm dân.
Sống ở vùng biển.
2 năm gần đây thì ta kết hợp giữa làm muối với nuôi Artemia. Do.
Cái nhu cầu của cái con ạc Timmy á, nó cần. Thì hiện nay cái giá ạc thì nó dao động là 80 đến 100 ngàn một ký.
Cho nên là bà con ta cũng kết hợp là 30% diện tích của cái đồng muối của mình.
Kết hợp để thả nuôi ạt.
Thành công bước đầu của mô hình nuôi Artemia kết hợp sản xuất muối tại Ninh Thuận.
Cho thấy sự quyết tâm và chủ động trong chỉ đạo chuyển đổi cơ cấu sản xuất.
Của các cấp chính quyền và sự đồng thuận cao của nông dân.
Mô hình không chỉ góp phần nâng cao giá trị sản xuất mà còn mở ra hướng đi mới.
Trong thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội từ nguồn tài nguyên biển tại Ninh Thuận trong tương lai.